Ngày 5 tháng 4, Bộ đội Biên phòng Nghệ An cho biết vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng người Lào.
Đang vận chuyển trái phép 36.000 viên ma túy tổng hợp dạng viên nén từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 4 tại địa bàn bản Ải Khe, xã Mường Ải, huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng là Cơ Sồng, sinh năm 1994 và Cha Mình Vừ, sinh năm 1978.
Trú tại tỉnh Boli Khamsay đang vận chuyển 36.000 viên ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Một dao nhọn, ba điện thoại và một số tăng vật liên quan khác từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Các đối tượng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi thuê vận chuyển số ma túy trên qua biên giới.
Với tiền công là 6.000 đô la Mỹ. Bộ đội Biên phòng Nghệ An hiện đang mở rộng điều tra xử lý theo quy định.